Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Quảng Nam vừa phối hợp với Công an thành phố Tam Kỳ kiểm tra phát hiện 40 nam nữ thanh niên tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy trong cơ sở kinh doanh karaoke.
Rạng sáng ngày hôm nay, lực lượng công an kiểm tra cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke New 86 tại số 86 Tôn Đức Thắng, phường An Sơn, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam do ông Trương Công Danh làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra có 44 người gồm 33 nam và 11 nữ đang thuê phòng hát karaoke tại 6 phòng thuộc cơ sở này.
Qua test nhanh phát hiện 40 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Kiểm tra tại các phòng, lực lượng chức năng thu giữ 6 đĩa xứ chứa ma túy dạng kentamin và các dụng cụ sử dụng trái phép chất ma túy.
Vụ việc đã được bàn giao cho công an thành phố Tam Kỳ xử lý theo thẩm quyền.